Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu các tổ chức, cơ quan, đơn vị và Ubnd các quận huyện.
Tăng cường tuyên truyền về chủ trương và chính sách tinh giản biên chế.
Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu các cơ quan, đơn vị phấn đấu hoàn thành mục tiêu tinh giản biên chế 10%.
Giai đoạn 2015-2021, cơ cấu lại cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Thực hiện nghiêm việc quản lý và sử dụng biên chế công chức, số lượng người làm việc.
Số lượng người lao động theo Nghị định số 68 tại các đơn vị sự nghiệp công lập.
Chỉ tuyển dụng số cán bộ, công chức, viên chức mới, không quá 50% số biên chế cán bộ, công chức.
Viên chức đã thực hiện tinh giản biên chế và không quá 50% số biên chế cán bộ, công chức.
Viên chức đã được giải quyết chế độ nghỉ hưu hoặc thôi việc.